các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo năm k của bộ y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe ngay sau bản tin này
hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin